Thưa quý vị, sau một thời gian thử nghiệm, ngày mai 1 tháng 7, báo Nhân dân điện tử sẽ chính thức phát hành giao diện mới trên hai địa chỉ quen thuộc.
Nhân dân.com.vn và nhân dân.org.vn. Giao diện mới kế thừa bản sắc của báo Nhân dân, bổ sung giá trị mới phù hợp với độc giả báo điện tử hiện nay.
Tập trung vào ba giá trị chuẩn mực, hiện đại, thân thiện.
Đây là một phần trong đề án nâng cấp hệ thống xuất bản cho nhân dân điện tử của báo Nhân dân, là thay đổi bên ngoài mà bạn đọc nhìn thấy.
Trong lộ trình đổi mới sâu về công nghệ, hạ tầng kỹ thuật và nội dung. Giao diện mới này tạo ấn tượng thị giác bằng cách tăng số lượng tin nổi bật.
Tăng các khu vực tạo điểm nhấn, phân chia nội dung thành 6 khối, khu vực nổi bật, ưu tiên sự kiện nổi bật trong ngày, khu vực tâm điểm.
Ưu tiên những vấn đề quan trọng của tuần, khu vực chuyên mục, đa phương tiện, các ấn phẩm của báo Nhân dân, tiện ích, giúp độc giả có thể tìm thấy thông tin cần thiết theo thị hiếu.
Trong 22 năm qua thì Nhân dân điện tử đã có nhiều lần thay đổi giao diện, nhưng đây là cái lần thay đổi giao diện một cách mạnh mẽ nhằm đáp ứng cái nhu cầu của độc giả hiện đại.
Giao diện mới đã tiếp thu một số xu thế của báo chí hiện đại, trong đó tập trung vào hai xu thế.
Thứ nhất là xu thế về chuyên sâu, thứ hai là xu thế về multimedia.
Trong lần giao diện này, chúng tôi có thiết kế cái giao diện dành cho mobile theo cái hành vi của độc giả, tức lướt từ trên xuống.
Với rất nhiều những cái tiện ích mà phục vụ cho cái nhu cầu của thói quen của độc giả ở trên mobile.
Sau khi cải tiến giao diện, Nhân dân điện tử sẽ tiếp tục cải tiến về nội dung, xây dựng các chuyên trang, các sản phẩm báo chí chất lượng.
Trực quan, đáp ứng nhu cầu của độc giả, củng cố vị thế của một trong số những tờ báo điện tử đầu tiên của Việt Nam.